Với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị cáo Nguyễn Văn Giao sinh năm 1976.
Chú tệ xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo có trạng, Nguyễn Văn Giao làm nghề vựa lúa gạo để bán lại và cho thuê máy cắt lúa từ năm 2018.
Do việc kinh doanh bị thua lỗ nên Giao nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của người khác.
Từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021, Giao đưa ra thông tin gian dối với các thương lái là có mua bao tiêu lúa của nông dân để ký hợp đồng mua bán lúa.
Bằng thủ đoạn này, Giao đã ký hợp đồng với 8 người và chiếm đoạt tiền đặt cọc tổng cộng hơn 1 tỷ 150 triệu đồng.
Đến hẹn Nguyễn Văn Giao không có lúa để giao nên các bị hại đã tố cáo Giao đến cơ quan công an.
Sau khi nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt Nguyễn Văn Giao 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và buộc bị cáo có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.